Tại Bình Phước, do sự không đồng bộ giữa cầu và đường đã tạo nên những nút thắt cổ chai là nguyên nhân khiến nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian vừa qua.
Sau đây tiếp tục là ghi nhận của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân.
Khi tuyến quốc lộ 13 đoạn qua khu phố Ninh Hòa, thị trấn Lộc Ninh, huyện Lộc Ninh được mở rộng, người dân hết sức phấn khởi.
Tuy nhiên, sự vui mừng này nhanh chóng bị thay bằng những lo lắng, bức xúc khi liên tiếp phải chứng kiến những vụ tai nạn xảy ra.
Nguyên nhân là khi đường được mở rộng khiến những cây cầu trở nên hẹp lại khi không được nâng cấp phù hợp, tạo nên hiện tượng thắt cổ chai ở các điểm cầu.
Quốc lộ 13 được mở rộng hơn 20 mét nhưng cầu Lò Heo tại đây chỉ rộng chưa đầy 10 mét.
Từ năm 2014 đến nay, tức là từ lúc dự án mở rộng quốc lộ 13 đoạn đi qua khu phố này được hoàn thành, đã có hàng chục vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Các vụ tai nạn chủ yếu xảy ra vào ban đêm khi tầm nhìn của người đi đường bị hạn chế.
Cái chỗ đó là nó bị cái đường thắt đó, là nó bị hẹp khi mà tài xế cua khúc cua đến đây mà không để ý với lại không có biển báo hiệu gì đó, cảnh báo cái chỗ đó là đâm xuống đó.
Mấy vụ tai nạn rồi, từ mấy cái xe container rồi xe chở mì, xe tải rồi xe Honda là cứ thế là đâm vào xuống đó thôi.
Nhiều người nó cũng xuống suối này mà hồi nó xuống thì thấy vớt lên, có hai đứa là nó rớt xuống dưới là không thấy, tới sáng ra mới thấy mới đưa bệnh viện. Rồi còn.
Cái bà già nay là nằm bệnh viện chưa về. Tới đây nè, bay đó nó lung lơ cái gầm cây đó hết, nó bay luôn dưới suối đó.
Bà đó khoảng đâu chừng năm mấy.
Điều đáng nói khi những bất cập ở cầu Lò Heo chưa được giải quyết thì gần đây người dân thị trấn Lộc Ninh lại hết sức ngỡ ngàng khi tiếp tục có một nút thắt cổ chai nữa được hình thành.
Cách cầu Lò Heo chưa đầy 3 km, đó là cầu Mua. Chỉ cần người tham gia giao thông mất cảnh giác là nhanh chóng bị rơi ngay xuống suối.
Cái cầu này tên nó là cầu Mua.
Như vậy là ngày xưa nó đã nằm ở đây từ lâu rồi, nhưng mà con đường này nhiều khi mà người ta làm lại thành 6 làn đường ấy, thì giao thông của nó lưu lượng nó rất lớn.
Đây là cửa khẩu Hoa Lư nhưng mà ngược lại cái cầu này nó quá nhỏ so với con đường này, cho nên là nó tiềm ẩn rất là nhiều cái nguy hiểm mà đã từng có rất nhiều tai nạn xảy ra.
Nhân dân ở đây cũng như tất cả các người giao thông rất mong đợi để làm cái cầu này lớn hơn để tương xứng với con đường này để cho bà con đi lại cho nó không.
Chúng tôi ở đây là chúng tôi chứng kiến rất là nhiều vụ tai nạn rồi, cho nên rất là nguy hiểm.
Không chỉ cầu Lò Heo hay cầu Mua ở thị trấn Lộc Ninh, hiện nay trên địa bàn tỉnh Bình Phước đang tồn tại hàng chục điểm đen tai nạn giao thông.
Mà nguyên nhân chủ yếu là do sự không đồng bộ trong việc xây dựng, nâng cấp, mở rộng hệ thống cầu đường.